Liên tục đồng hành cùng nhiều bếp ăn từ thiện, tham gia cung cấp thực phẩm và nấu ăn miễn phí dành cho người có hoàn cảnh khó khăn.
Cô đóng góp vào quỹ vaccine, mua máy thở gửi bệnh viện, gửi gạo cho người nghèo.
Thượng tọa Thích Nhật Từ kể về lần cuối cùng gặp Phi Nhung vào đầu tháng 8.
Đó là khi cô đến chùa nhận gạo, mì gói và nhu yếu phẩm để gửi tới bà con gặp khó khăn tại khu cách ly.
Sư thầy nhớ lại, trò chuyện với Phi Nhung, cô nói.
Hôm nay em đi bữa cuối rồi về Mỹ.
Ngỡ chuyến hành trình thiện nguyện san sẻ yêu thương, tiếp sức cho bà con chỉ tạm gác lại.
Ai ngờ đâu, đây là lần sau cuối.
Cô dùng những ngày tháng ngắn ngủi của mình trước khi về Mỹ, đoàn viên cùng con gái Wendy để lan tỏa tinh thần tích cực.
Kết nối những trái tim thiện nguyện cùng đoàn kết, nắm tay nhau đi qua dịch bệnh.
Ngày 2 tháng 10, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhắc đến Phi Nhung cùng một số cá nhân.
Có nhiều hoạt động thiện nguyện trong thời gian dịch bệnh bùng phát tại một cuộc họp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có nhiều sự hy sinh, những tấm gương lao tâm, lao lực vì cộng đồng để giúp đỡ cộng đồng như ca sĩ Phi Nhung.
Anh Vũ Quốc Cường và biết bao y bác sĩ đối diện với hiểm nguy, ngày đêm cứu người, Chủ tịch nước nói.
Mới đây, thông tin về lễ tưởng niệm chính thức của ca sĩ Phi Nhung được chia sẻ.
Theo đó, lễ cung viếng sẽ diễn ra vào lúc 10 giờ.
Ngày bốn tháng 10, nhằm ngày 28 tháng 8 âm lịch, tại tu viện Khánh An.
Ngoài ra, khách đến viếng phải tuân thủ nghiêm túc quy tắc 5K để đảm bảo an toàn cho bản thân và mọi người.
Tang lễ cũng sẽ cấm việc chụp hình, live stream để đảm bảo độ trang nghiêm.
Suốt 2 ngày qua, tại nhà riêng của nữ ca sĩ, người thân đã lập bàn thờ để làm lễ cầu siêu cho Phi Nhung.
Hồ Văn Cường cùng các con nuôi luôn túc trực bên di ảnh.
Nhiều nghệ sĩ như Long Nhật, Nhật Kim Anh cũng đến dâng hương tiễn biệt.
Thông báo về lễ tưởng niệm của ca sĩ Phi Nhung.
Lễ tưởng niệm cố nghệ sĩ Phật tử Phi Nhung, pháp danh Tịnh Bình do Ban Văn hóa Phật giáo Thành phố Hồ Chí Minh cùng tang quyến và đồng nghiệp.
Sẽ được tổ chức tại Tu viện Khánh An vào thứ Hai, ngày 4 tháng 10 năm 2021, tức ngày 28 tháng 8 Tân Sửu.
Chương trình tại Pháp đường Chánh Niệm.
8 giờ 30 khai kinh cúng Phật.
9 giờ, siêu tiến hương linh.
Giờ lễ viếng. 17.
Văn nghệ sĩ kính viếng. 18.
Giờ, lễ tưởng niệm chính thức tại Pháp đường Thấy và Biết.
Có chương trình riêng.
20 h 30 kết thúc.
Để đảm bảo việc giãn cách.
và các nguyên tắc phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Ban tổ chức tang lễ yêu cầu khách viếng.
Thực hiện nghiêm quy tắc 5K của Bộ Y tế.
Người đã tiêm hai mũi vaccine.
Có giấy xác nhận.
Trang phục kín đáo, lịch sự.
Màu trắng đen, áo fans.
Xếp hàng theo thứ tự, không chụp hình, live stream.
Bên cạnh Hồ Văn Cường.
Đang là ca sĩ nhí được nhiều người biết đến.
Thiên Ngân là người con gái được Phi Nhung nhận nuôi.
Và rèn luyện khả năng ca hát.
Trong suốt 6 năm qua.
Trong khoảng thời gian cố ca sĩ đi từ thiện.
Thiên Ngân luôn nhắn tin nhắc nhở mẹ.
Giữ gìn sức khỏe và thận trọng.
Cô rất đau lòng khi nghe tin mẹ mắc covid mười chín.
Đã hơn 4 ngày.
Sau khi Phi Nhung qua đời.
Thiên Ngân vẫn không giấu được cảm xúc mất mát người thân.
Trên trang cá nhân của mình.

Cô nghẹn ngào gửi lời xin lỗi.
Vì không thể đến thắp hương cho mẹ trước tình hình dịch bệnh phức tạp.
Cô xúc động viết.
Mẹ con mình từng hứa.
Là hết dịch sẽ gặp nhau.
Nhưng con không nghĩ con sẽ gặp mẹ như thế này.
Con không chịu đâu mẹ ơi.
Mà mẹ yên tâm nha.
Con sẽ lên gặp mẹ.
Con chích ngừa xong, con sẽ lên gặp mẹ liền.
Con đem giấy báo nhập học cho mẹ coi nha.
Mẹ đừng buồn.
Con thương mẹ nhiều lắm.
Thiên Ngân là một trong số 23 người con.
Được Phi Nhung nhận.
Lúc sinh thời, cô thường rèn luyện khả năng ca hát cho con gái.
Sau kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia vừa qua.
Đã đậu vào ngành kinh doanh quốc tế.
Của Đại học Kinh tế Tài chính Tp hcm.
Tuy nhiên, cô cảm thấy tiếc nuối.
Vì chưa thể khoe kết quả với mẹ.
Những ngày qua.
Thông tin về sự ra đi của ca sĩ Phi Nhung.
Nhận được sự quan tâm của dư luận.
Việc giọng ca phải lòng con gái Bến Tre qua đời.
Sau thời gian chống chọi với Covid-19, khiến đồng nghiệp lẫn khán giả không khỏi xót xa. Bên.
Việc tiếc nuối, xót thương cho nữ ca sĩ, nhiều người cũng lo lắng cho các con nuôi của Phi Nhung khi giờ đây các bé mất đi điểm tựa. Mới đây, trên mạng xã hội lan truyền tin đồn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, nên thông tin cụ thể về tang lễ của cố ca sĩ Phi Nhung vẫn chưa được nghệ sĩ Việt Hương và gia đình thông báo.
Từ hôm 30 tháng 9, những người thân cận đã lập bàn thờ cố ca sĩ và tổ chức cầu siêu tại nhà riêng.
Nhiều nghệ sĩ cũng đã gửi hoa đến chia buồn cùng gia quyến.
Mới đây, Long Nhật đã đến nhà cố ca sĩ Phi Nhung để cúng cơm và gửi hoa viếng người đồng nghiệp thân thiết.
Nam ca sĩ không khỏi đau lòng, nghẹn ngào trước cảnh các con nuôi của ca sĩ Phi Nhung đội tang trắng và quỳ bên di ảnh mẹ.
Trên Facebook cá nhân, Long Nhật chia buồn.
Qua nhà cúng cơm cho em gái Phi Nhung, cậu Long Nhật cùng các con Quỳnh Trang, Tuyết Nhung, Hồ Văn Cường quỳ bên di ảnh của mẹ Phi Nhung mà thương thấu tận trời xanh.
Sau 3 ngày mẹ qua đời, Hồ Văn Cường và anh chị em suy sụp thấy rõ.
Ánh mắt chất đầy nỗi buồn đau.
Gia đình đang chuẩn bị hoàn tất.
Các thủ tục cần thiết theo yêu cầu của Sở Y tế Tp Hcm và chờ thông tin hướng dẫn từ Ủy ban Nhân dân Tp Hcm để lo vẹn toàn cho hậu sự của nữ ca sĩ.
Mới đây, thông tin Phi Nhung qua đời ở tuổi 52 đã để lại nhiều tiếc thương cho đồng nghiệp, bạn bè và khán giả.
Bên cạnh chuyện đời tư chưa trọn vẹn, thì khát vọng nghệ thuật, dự án còn dang dở của cô cũng khiến nhiều khán giả yêu mến cảm thấy tiếc nuối.
Mới đây, nghệ sĩ ưu tú.
Hữu Quốc tiết lộ về bộ phim ca nhạc cải lương trước lúc mất của Phi Nhung tên Mai Hoài Trinh.
Theo đó, dự án tâm huyết nhưng chưa kịp ra mắt này được bắt đầu thu âm từ giữa năm ngoái và bấm máy vào cuối năm.
Tác phẩm gồm 4 tập với sự tham gia diễn xuất của nhiều nghệ sĩ gạo cội như.
Nghệ sĩ ưu tú Thoại Mỹ, Phương Lan, Trinh Trinh, Chuông Vàng Vọng Cổ Võ Minh Lâm, ca sĩ Quốc Đại, diễn viên Dương Thanh Vàng.
Ngoài Hồ Văn Cường làm hoàng tử.
Trong phim, Mai Hoài Trinh còn có sự góp mặt của ba người con nuôi của Phi Nhung.
Lần lượt là Tuyết Nhung, Thiên Ngân, Quỳnh Trang.
Đáng chú ý, ban đầu kịch bản không có vai diễn của ba cô con gái.
Nhưng chính Phi Nhung đã đề nghị tác giả Lê Nguyễn Trường Giang viết thêm vai cho các con.
Phi Nhung mong muốn tạo điều kiện cho các con làm nghề.
Đến gần hơn với công chúng và hơn hết, cô muốn được diễn xuất cùng các con.
Thông tin này trước đây chưa từng được tiết lộ.
Khiến fan xúc động khi biết được nỗi lòng của Phi Nhung.
Bỏ qua những ồn ào với Hồ Văn Cường.
Nữ ca sĩ luôn nhận được sự yêu mến, tín nhiệm của đồng nghiệp, khán giả khi nhận nuôi 23 người con.
Và tình cảm đáng quý mà cô dành cho các con của mình.
Một hành động nhỏ, đặc biệt này cũng cho thấy giọng ca bỏ quê là người mẹ yêu thương và quan tâm các con như thế nào.
Ngoài Hồ Văn Cường thì ba cô con gái nuôi Quỳnh Trang, Tuyết Nhung, Thiên Ngân.
Đều theo đuổi nghiệp ca hát giống Phi Nhung.
Và gặt hái được nhiều thành công.
Quỳnh Trang được giọng ca Bông Điên Điển nhận nuôi vào năm 2007.
Cô được khán giả ưu ái đặt cho biệt danh Thiên thần Bolero.
Nhờ ngoại hình xinh xắn cùng giọng hát truyền cảm.
Quỳnh Trang từng chia sẻ về người mẹ thứ hai của mình.
Mẹ Nhung là người rất có tâm với nghề và cả với những người xung quanh.
Theo mẹ, em học hỏi được mình không ganh đùa, đố kỵ hay xem thường bất cứ.
sau khi được phi nhung nhận làm con nuôi

Tuyết Nhung được đi học trở lại và tiếp tục theo đuổi đam mê âm nhạc.
Thiên Ngân sinh ra trong gia đình có 4 chị em ở Đồng Tháp.
Gia đình khó khăn nên nữ ca sĩ phải sớm ra đời phụ giúp bố mẹ kiếm tiền.
Khi dự thi Solo cùng Bolero 2015, Thiên Ngân khiến Phi Nhung thương cảm nên nhận làm con nuôi.
Cũng là đệ tử để truyền nghề.
Mới đây, Thiên Ngân đã đậu đại học trường Kinh doanh Quốc tế của Đại học Kinh tế Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, khi trả lời phỏng vấn về mẹ.
Cô bày tỏ.
Em rất may mắn khi được mẹ Nhung giúp đỡ.
Hiện tại cuộc sống và kinh tế của gia đình em đã ổn hơn rất nhiều.
Mai Hoài Trinh do nghệ sĩ Hữu Quốc cầm trịch, Lê Nguyễn Trường Giang chắp bút kịch bản.
Chia sẻ trên trang cá nhân, đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Hữu Quốc bày tỏ.
Phi Nhung rất kỹ tính trong phần hậu kỳ.
Đã hơn một năm qua mà Nhung vẫn chưa cho ra mắt bộ phim này.
Nhung nói, để em chăm chút thêm phần hình ảnh cho đẹp.
Rồi chọn ngày họp báo ra mắt nhé anh.
Ấy vậy mà nàng Mai Hoài Trinh đã lỗi hẹn không về.
Những thước phim này sẽ trở thành một miền ký ức cho tất cả chúng tôi.
Cho khán giả đã luôn mong ngóng, trông chờ nàng ca sĩ tài hoa.
Trọn tình vẹn đức.
Vĩnh biệt Phi Nhung, nàng Mai Hoài Trinh tài sắc.
Lê Nguyễn Trường Giang nói về những tâm huyết của Phi Nhung cùng ekip với dự án này.
Tổ nghiệp xui khiến em đến điểm tô cho chị kịch bản cuối cùng.
Chị còn khoe em áo của vở diễn.
Chị trau chuốt từng câu chữ ở phòng thu rất kỹ.
Trước ngày chị nhập viện, chị còn nói với em là sẽ quay lại một phân cảnh để được lung linh hơn nữa.
Điều em không làm được cho chị là em không ra hiện trường quay cùng chị suốt hành trình bấm máy.
Mới đây, trả lời phỏng vấn, nghệ sĩ Lê Nguyễn Trường Giang tiết lộ sẽ công chiếu dự án này.
Tôi nghĩ bằng mọi giá, ekip sẽ đưa tác phẩm này đến với khán giả.

Đó cũng là di nguyện của chị Nhung.
Chị Nhung rất tâm huyết với bộ phim này và Mai Hoài Trinh còn là tác phẩm cuối cùng chị ấy dành cho cải lương.
May mắn là phim đã quay xong hết rồi.
Cái cảnh chị Nhung muốn quay lại là vì chị ấy thấy nó hơi tối thôi.
Mai Hoài Trinh còn ghi dấu nhiều kỷ niệm buồn.
Vì ngoài chị Nhung thì nhạc sĩ Thành Dũng, người làm nhạc cho phim này cũng qua đời.
Đó là điều đáng tiếc nhất.
Trước đó, Phi Nhung đã thu âm một ca khúc.
Mang tên Hai ơi đừng qua sông.
Nhưng vì chưa hài lòng với bản thu âm nên dự tính sau khi hết dịch sẽ tiến hành thu lại.
Nữ ca sĩ qua đời nên ca khúc vẫn còn dang dở và chưa kịp phát hành.
Sinh thời, Phi Nhung là nữ nghệ sĩ sở hữu nhiều bài hát nổi tiếng với giọng ca nội lực truyền cảm.
Cô được đông đảo công chúng biết đến, yêu mến qua nhiều tác phẩm nghệ thuật chỉn chu, tâm huyết và những hoạt động thiện nguyện đáng quý.
mọi thông tin chi tiết về dự án phim ca nhạc của chị nhung
Án phim ca nhạc cuối đời của cố nghệ sĩ sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật tới khán giả.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.